Mặc dù giá gạo những ngày qua có xu hướng tăng, nhưng nhu cầu gạo trên thị trường thế giới giảm mạnh.
So với những tháng đầu năm nên giá gạo sụt giảm khoảng 10%. Theo các chuyên gia, sau thời gian.
Lo lắng vì dịch Covid-19 có thể ảnh hưởng tới an ninh lương thực, vì vậy nhu cầu nhập khẩu gạo.
Đã lắng xuống, nhiều doanh nghiệp đã bị hủy đơn hàng. Theo đó, Tổng công ty Thương mại Quốc tế.
Philippines đã hủy bỏ toàn bộ kế hoạch nhập khẩu 300.000 tấn gạo theo cơ chế liên chính phủ.
Với các đối tác, bao gồm cả Việt Nam, vì đến thời điểm hiện tại, nguồn cung gạo của Philippines đã được bảo đảm.